Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Vì môi trường bền vững của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, ngày 17 tháng 11 năm 2017, Chính phủ đã ban hành nghị quyết số 120 NQCP về phát triển bền vững đồng bằng.
Sách thuộc chương trình xây dựng cụm, tuyến dân cư và nhà ở vùng ngập lũ giai đoạn 2018-2020 để đầu tư xây dựng bổ sung các cụm, tuyến dân cư, đắp bờ bao khu dân cư có sẵn cho 8 tỉnh Đồng Tháp, An Giang, Kiên Giang, Long An, Tiền Giang, Vĩnh Long, Hậu Giang và thành phố Cần Thơ.
Phê duyệt đề án phát triển vật liệu xây dựng phục vụ xây dựng các công trình biển đảo.
Đến năm 2025 tại quyết định số 126.
Ngày 25 tháng 1 năm 2019. Trong đó đã nghiên cứu, đề xuất tổng thể cơ chế chính sách để thúc đẩy phát triển, sản xuất và sử dụng vật liệu xây dựng cho các công trình ven biển, hải đảo.
Đặc biệt, các khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao tại Hậu Giang, Phú Yên, Bạc Liêu phát triển ngành tôm cũng đã được thành lập và đi vào hoạt động.
Việc ban hành nghị quyết 120 đã đánh dấu bước đột phá lớn trong tư duy, định hình chiến lược phát triển bền vững của đồng bằng sông Cửu Long theo hướng tổng thể.
Tích hợp phát triển kinh tế xã hội trong toàn vùng với tầm nhìn dài hạn, tăng cường kết nối, phát triển giữa các địa phương trong vùng, bảo đảm tính liên vùng, liên ngành có trọng tâm, trọng điểm thông qua cơ chế điều phối của chính phủ.
Sau 2 năm thực hiện nghị quyết đã đạt được nhiều kết quả, Chính phủ ghi nhận và đánh giá cao sự nỗ lực của các cấp Đảng, chính quyền các địa phương vùng đồng bằng sông Cửu Long cũng như sự chia sẻ, giúp đỡ của các tổ chức đối tác quốc tế.
Nhờ đó, vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Đã đạt được nhiều thành tựu quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội, diện mạo nông thôn được khởi sắc, có nhiều đổi mới.
Bên cạnh những kết quả đáng khích lệ thì vẫn còn tồn tại nhiều hạn chế khó khăn trong việc triển khai nghị quyết, chưa đáp ứng được yêu cầu kế hoạch đề ra cũng như sự kỳ vọng của chính quyền và người dân trong vùng.
Không chỉ là nguyên nhân từ tác động biến đổi khí hậu mà còn có nguyên nhân từ hoạt động và nhận thức của nhân dân.
Vấn đề sụt lún, sạt lở mặc dù đã được chính phủ, các bộ ngành địa phương quan tâm đầu tư khắc phục nhưng chưa đủ, vẫn còn tiếp tục diễn biến phức tạp.
Các nhiệm vụ theo nghị quyết số 120 NQCP vẫn còn chậm, đặc biệt các chính sách đẩy mạnh phát triển của các ngành, lĩnh vực then chốt tại đồng bằng sông Cửu Long.
Tình hình biến đổi khí hậu, thiên tai tại vùng đồng bằng sông Cửu Long diễn biến nhanh hơn dự báo, khó lường, khả năng ứng phó với biến đổi khí hậu nhìn chung còn bị động.
Đồng bằng sông Cửu Long đang phải đối mặt với thách thức từ các hoạt động khai thác, sử dụng nước ở phía thượng nguồn, đặc biệt là các dự án thủy điện trên dòng chính sông Mekong.
Chúng ta cũng đã bàn đến cơ chế là hợp tác với các cái nước có chung cái lưu vực sông này như với Lào, với Campuchia, rồi trong cơ chế sông Lan Thương.
Với Trung Quốc và các nước để có cơ chế trao đổi, chia sẻ thông tin và các cái thông tin kể cả cái hoạt động phát triển kinh tế xã hội và nhu cầu sử dụng nước ở thượng nguồn.
Và chúng ta cũng đã đang cùng phối hợp để xây dựng một cái hệ thống quan trắc khí tượng thủy văn của cả lưu vực.
Bởi vì ở Việt Nam là một cái nước mà ở phía hạ nguồn thì chúng ta chịu ảnh hưởng tác động rất lớn.
Có thể thấy.
Vấn đề huy động và phát triển nguồn lực cho phát triển đồng bằng sông Cửu Long.
Bao gồm nguồn lực, tài chính, công nghệ, mặc dù đã có nhiều chuyển biến mạnh nhưng vẫn chưa thể đáp ứng được nhu cầu thực tiễn.
Nghị quyết số 120 NQCP là bước đột phá về đổi mới tư duy tiếp cận.
Tuy vậy, một số cơ quan, địa phương vẫn còn lúng túng trong triển khai thực hiện nghị quyết.
Vẫn còn trông chờ vào hướng dẫn và nguồn lực hỗ trợ từ trung ương.
Đặc biệt, trong giải quyết một số vấn đề có tính chất điểm nghẽn như cơ chế điều phối vùng, hài hòa lợi ích phát triển giữa các bên.
Khó khăn về vốn, chuyển đổi sản xuất quy mô lớn.
Quy hoạch tổng thể phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long đang trong quá trình xây dựng.
Chưa thể định hướng để các bộ ngành địa phương giả soát, điều chỉnh quy hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Quy hoạch ngành, lĩnh vực cũng như tạo cơ chế khuyến khích, thu hút đầu tư, tăng cường kết nối liên vùng.

Nghị đánh giá kết quả 2 năm triển khai thực hiện nghị quyết 120 NQCP của Chính phủ.
Về phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long thích ứng với biến đổi khí hậu.
Đây được xem là diễn đàn có quy mô lớn về phát triển đồng bằng sông Cửu Long.
Tập trung bàn về ba vấn đề trọng tâm, đó là đánh giá thẳng thắn những việc đã làm.
Chưa làm được và những khó khăn vướng mắc, xác định được các nhiệm vụ, giải pháp trọng tâm.
Trọng điểm trong thời gian tới, tạo được sự chuyển biến mạnh mẽ hơn nữa trong hành động của các cấp.
Các ngành, địa phương và người dân. Hội nghị lần này thể hiện cam kết mạnh mẽ của chính phủ.
Đối với sự phát triển của vùng đồng bằng chiếm 20% dân số cả nước.
Đóng góp 18% cho GDP quốc gia nhưng chịu ảnh hưởng nặng nề bởi biến đổi khí hậu.
Chính phủ thúc đẩy doanh nghiệp hành động, người dân hưởng ứng.
Chính phủ thúc đẩy bằng chức năng kiến tạo.
Xác lập các cơ chế và chính sách để khuyến khích và thúc đẩy.
Chính phủ tiếp tục bố trí lại nguồn lực, bổ sung nguồn lực, trước hết là hạ tầng cứng.
Đào tạo nguồn nhân lực, đặc biệt làm sao để những chính sách và hành động của chúng ta có.
Tác động loan tỏa mạnh mẽ hơn nữa đến cộng đồng, mang lại hiệu quả thực tế và đậm nét hơn.
Để đạt được yêu cầu đó, chúng ta phải huy động triệt để tâm sức, trí tuệ.
Của các nhà khoa học, các tổ chức tư vấn, phát huy vai trò của chính quyền các cấp.
Kêu gọi sự tham gia của cộng đồng doanh nghiệp, đặc biệt là vai trò của người dân.
Chúng ta thúc đẩy triết lý phát triển thuận thiên, tức là dựa vào các quy luật của tự nhiên.
Để phát triển, không can thiệp thô bạo vào giới tự nhiên, phá vỡ tính cố kết sẵn có của giới tự nhiên.
Nhưng điều này không có nghĩa là cam chịu.
Là chấp nhận số phận hay sự sắp đặt của tạo hóa, số phận, suy vong hay thịnh phát.
Do chính chúng ta quyết định bằng chính hành động của chúng ta.
Sau 2 năm, chính phủ chỉ đạo các bộ ngành địa phương.
Cùng sự tham gia của cộng đồng doanh nghiệp, nhà khoa học và người dân.
Nghị quyết 120 đã có những tín hiệu tích cực về kinh tế xã hội tại đồng bằng sông Cửu Long.
Sự đồng lòng cùng hướng đi thuận thiên được kỳ vọng sẽ mang lại cho đồng bằng sông Cửu Long.
Sự phát triển theo hướng bền vững, thích ứng được trước những biến đổi của biến đổi khí hậu.
Đang diễn ra ngày càng phức tạp.
Thưa quý vị, nước sạch cho bà con vùng cao luôn là vấn đề bức thiết nhiều năm nay của Hà Giang.
Được sự đầu tư của chính phủ trong 10 năm từ năm 2007 đến năm hai nghìn mười.
Hà Giang đã xây dựng được 115 hồ treo với dung tích chứa khoảng 406.000 mét khối.
Đáp ứng nguồn nước sạch sinh hoạt cho khoảng 70 người.
Thế nhưng đáng buồn là cho đến thời điểm hiện tại, nhiều hồ treo đã xuống cấp nghiêm trọng.
Thậm chí không còn chứa được nước, dẫn đến tình trạng khát nước sinh hoạt tại nhiều khu vực vùng cao.
Quần áo đã mặc được treo la liệt hoặc chất lại thành đống để chờ từ một đến.
Được chứa trong hồ treo.
Hồ treo Xà Phìn là hồ treo thử nghiệm đầu tiên của tỉnh Hà Giang.
Được xây dựng từ năm 2002 với sức chứa 3.000 mét khối.
Qua quá trình nhiều năm sử dụng, cách đây 5 năm.
Hồ treo đã bị xuống cấp nghiêm trọng và không thể chứa nước được nữa.
Hộ gia đình nào cũng được cái sự đầu tư là hỗ trợ xây dựng cái bể nước ăn cho gia đình.
Do vậy mà trên 600 hộ chúng tôi là về cơ bản hộ gia đình nào cũng có.
Sức chứa của mỗi bể trong từng gia đình chỉ khoảng 4 đến 5 mét khối.
Không đủ để đáp ứng nhu cầu về nước sinh hoạt của người dân.
Vì thế hàng ngày, người dân vẫn phải điệu từng can 20 lít đi tìm nước.
Ở các hốc đá lớn hoặc ở những ao tù, nước đọng như thế này. Ít nhất gia đình, một số gia đình thì phải là lấy 5 cam 20 lít. Một 5 cam thì chỉ có dùng một lần thôi. Nhưng mà do mình chỉ có chiều lấy một lần, sáng lấy một lần, tối lấy một lần, chỉ có lấy.
Để giải được bài toán thiếu nước ở vùng cao.
Thì chỉ có biện pháp cải tạo lại các hồ treo đã xuống cấp hoặc xây các hồ treo mới.
Nhưng vấn đề kinh phí lại là một vấn đề nan giải.
Cần các cơ quan chức năng từ trung ương đến địa phương cùng vào cuộc. Hãy thông tin những điểm nóng ô nhiễm về môi trường với chúng tôi và hãy chia sẻ với chương trình những hoạt động.
Xanh của bạn. Hãy cùng chương trình Vì môi trường bền vững chung tay vì một môi trường xanh sạch và thực sự bền vững hơn. Đón xem chương trình Vì môi trường bền vững trên kênh Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn.
Ống hút nhựa từng được rất nhiều người lựa chọn sử dụng.
Bởi tính tiện lợi và giá thành rất rẻ.
Thế nhưng đến thời điểm hiện tại.
Ống hút nhựa lại đang trở thành một mối đe dọa rất lớn đến môi trường.
Và đời sống của các loài sinh vật.
Cũng bởi dễ mua, dễ dùng và cũng dễ bị vứt bỏ.
Nên ô nhiễm từ ống hút nhựa đang hiện hữu ở rất nhiều nơi.
Chính vì lý do đó mà thời gian qua.
Nhiều hoạt động tuyên truyền, nâng cao nhận thức.
Thay thế ống hút nhựa bằng các sản phẩm khác thân thiện hơn với môi trường.
Đã được tổ chức và sự kiện ống hút thân thiện là một trong số đó.
Và trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi đến với sự kiện ý nghĩa này.
Đây là một chiếc ống hút nhựa.
Tiện lợi, rẻ, màu sắc bắt mắt.
Có lẽ đó chính là lý do mà ống hút nhựa xuất hiện ở khắp mọi nơi.
Từ các quán cà phê, trà sữa, nhà hàng sang trọng đến những quán cóc vỉa hè.
Sự phát triển của ngành dịch vụ ăn uống tỷ lệ thuận.
Với mức độ ngày càng tăng cao đến báo động của chất thải bằng nhựa.
Trong đó có ống hút nhựa.
Vậy ống hút nhựa có thật sự nhỏ bé và vô hại hay không?
Trong chuyến nghiên cứu khoa học tại vùng biển Costa Rica.
Hai nhà khoa học tại bang Texas, Mỹ đã tìm thấy một con rùa biển đực loại quý hiếm.
Đang khổ sở vì bị tắc mũi.
Quan sát kỹ, các nhà khoa học nhận thấy một dị vật hình ống nằm chặn đường thở của con vật.
Do cách quá xa các trung tâm cứu hộ, họ buộc phải can thiệp để lấy dị vật khỏi con rùa biển.
Trải qua gần 10 phút vật lộn.
Các nhà khoa học lôi ra khỏi mũi con vật một chiếc ống nhựa dài gần 15 cm.
Loại ống nhựa vẫn được sử dụng một lần, vốn rất khó để thu hồi và tái chế.
Đầu năm 2018, một nghiên cứu về đại dương cho thấy.
Ống nhựa là một trong những loại rác phổ biến bậc nhất trên các bãi biển.
Với màu sắc sặc sỡ, ống hút nhựa luôn bị các loài động vật tưởng nhầm là thức ăn.
Số phận chú rùa biển sẽ ra sao nếu không được lấy ra chiếc ống hút?
Thứ mà hàng ngày chúng ta vẫn vô tư dùng.
Một lần rồi vứt bỏ.
Rõ ràng, ống hút nhựa là vật dụng cần thiết nhưng không phải là cấp thiết với cuộc sống của chúng ta.
Chính vì thế, thay thế ống hút nhựa bằng ống hút làm từ các chất liệu thân thiện với môi trường.
Là điều chắc chắn ai cũng có thể thực hiện được.
Thông qua cố gắng điều chỉnh ý thức và thói quen.
Đây cũng chính là mục tiêu mà sự kiện ống hút thân thiện hướng đến.
Chiến dịch này tập trung vào đối tượng sinh viên.
Và tác động vào nhóm đối tượng chủ quán cà phê, trà sữa.
những người hoạt động trong ngành đồ uống. Cái ngành nghề mà mình đang làm đó là cái ngành kinh doanh dịch vụ đồ uống. Thì mình thấy là cái ống hút nhựa.
Cốc nhựa hay là những cái túi ni lông hay là những rác thải nhựa đang là những cái vật liệu mà các quán họ sử dụng trực tiếp hàng ngày và lượng lượng sử dụng, lượng tiêu thụ và đẩy ra ngoài môi trường rất là nhiều. Thế thì bởi vì là bản thân mình ấy thì cũng muốn hướng tới một cái mô hình đồ uống mà có thể sau này nó sẽ hướng tới cái hướng là healthy hơn.
Nghĩa là sử dụng những đồ uống tốt cho sức khỏe.
Và song hành cùng với nó là sử dụng những cái chất liệu nó thân thiện với môi trường hơn.
Ví dụ như là ống hút gạo hay là ống hút tre hay ống hút cỏ, vân vân và vân vân.
Thì đấy là cái lý do mà mình mong muốn tổ chức chiến dịch này.
Chiến dịch ống hút thân thiện gồm nhiều hoạt động khác nhau.
Thông qua các video truyền thông, các chương trình offline.
Các trò chơi tìm hiểu về rác thải nhựa.
Từ đó tác động tới giới trẻ, đối tượng sử dụng ống hút nhựa nhiều nhất.
Nhằm nâng cao nhận thức về tác hại của ống hút nhựa đối với môi trường.
Chuyển sang sử dụng ống hút thân thiện như ống hút gạo, ống hút tre, cỏ bàng hay inox.
Chương trình là mọi người sẽ chia nhau ra và đi nhặt những ống hút nhựa như này.
Và em đã có nhặt được rất là nhiều.
Mọi người đang kiểm trong kia thì chắc là cũng phải được khá là nhiều.
Thì công việc thì cũng không phải là quá là nặng nhọc.
Vì em thấy là trên đường chỉ từ trong ký túc này đi ra ngoài đường một đoạn thôi.
Em đã nhặt được rất là nhiều rồi.
Điều này thể hiện là đa số là người dùng ống hút.
Đặc biệt là những đồ dùng một lần thì vẫn chưa có ý thức hơn về vấn đề hành động mình đang làm.
Thì em cũng đã giúp một phần mọi người đã nhìn thấy hành động của em.
Thì em nghĩ là mọi người sẽ có xem xét lại bản thân mình và sẽ có ý thức hơn.
Qua cái chương trình này thì em hy vọng rằng là mọi người có thể thay đổi nhận thức.
Là sử dụng những đồ.
Vật dụng mà nó thân thiện với môi trường hơn.
Thì em nghĩ là hành động đơn giản nhất mà mình có thể làm được, đơn giản thôi là mình vứt rác đúng nơi quy định.
Rồi thì sử dụng hạn chế túi ni lông hoặc là thay đổi là mình sử dụng cốc ấy.
Cốc giấy hoặc là ống hút tre để nó thân thiện với môi trường hơn.
Em hy vọng là nó sẽ thay đổi nhận thức dần dần thôi ạ.
Từ từ thì mãi rồi cũng sẽ tốt hơn thôi.
Trên thực tế tại Việt Nam đã có rất nhiều nhóm cá nhân thúc đẩy giải pháp.
Thay thế ống hút nhựa bằng ống hút tre hay inox.
Hành động giảm thiểu rác nhựa dù ở cấp độ cá nhân cũng rất có ý nghĩa và có lợi ích lâu dài cho cuộc sống và môi trường. Vâng, mỗi chúng.